Tại thành phố Huế, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Tổ chức hội nghị thúc đẩy phát triển sản xuất nông nghiệp với chủ đề.
Nông nghiệp Thừa Thiên Huế phát triển bền vững, an toàn, ứng dụng công nghệ cao.
Nhằm tìm hướng phát triển nông nghiệp tại vùng đầy tiềm năng này.
Thừa Thiên Huế là kinh đô của triều đại phong kiến cuối cùng.
Nhờ đó, Huế có đủ quả ngon vật lạ được du nhập từ các vùng miền.
Trải qua thời gian và sự sàng lọc tự nhiên, nhiều giống cây ngon quý đã dần thích nghi phát triển tốt trên mảnh đất này.
Bên cạnh đó, Thừa Thiên Huế còn có hệ sinh thái Tam Giang Cầu Hai rất phong phú và đa dạng bậc nhất ở nước ta.
Mặc dù có nhiều thuận lợi, nhưng kinh tế nông nghiệp của Thừa Thiên Huế đến nay vẫn chưa phát triển đúng tầm.
Tại hội nghị, các chuyên gia, nhà khoa học, các đại biểu đã trình bày nhiều tham luận.
Giúp ngành nông nghiệp tỉnh Thừa Thiên Huế tìm hướng đi riêng thiết thực, hiệu quả, bền vững.
Xây dựng một nền nông nghiệp đa dạng phát triển theo hướng hữu cơ, hướng đến dịch vụ du lịch.